Trong chuyến công tác tại tỉnh Thái Bình, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có buổi làm việc với Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh Thái Bình.
Tham dự đoàn công tác có đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Theo báo cáo kết quả phát triển kinh tế xã hội, xây dựng Đảng và hệ thống chính trị của tỉnh Thái Bình năm 2018.
Đến nay, tỉnh đã cơ bản hoàn thành và hoàn thành vượt mức hầu hết các mục tiêu định hướng lớn của nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh.
Nhiệm kỳ 2015-2020 đã đề ra. Trong đó có một số mục tiêu được đặt ra từ nhiều nhiệm kỳ trước.
Như việc hình thành khu kinh tế Thái Bình, xây dựng tuyến đường bộ ven biển, hình thành khu công nghiệp chuyên phục vụ nông nghiệp.
Tích tụ đất đai, phát triển nông nghiệp hàng hóa và phủ kín mạng lưới cấp nước sạch nông thôn toàn tỉnh.
Quy mô nền kinh tế tăng mạnh, năm 2018 ước đạt trên 66,4 nghìn tỷ đồng, cao gấp gần 1,4 lần năm đầu nhiệm kỳ.
Về công tác xây dựng Đảng, đến nay, 8 trên 8 huyện thành phố đã thực hiện bố trí chức danh bí thư cấp ủy và trưởng công an cấp huyện không phải là người địa phương.
Việc sắp xếp tổ chức bộ máy tinh giản biên chế theo nghị quyết số 39 của Bộ Chính trị và nghị quyết Trung ương 6 khóa 12 được tập trung chỉ đạo thực hiện đồng bộ quyết liệt.
Tỉnh đã hoàn thành sắp xếp, kiện toàn tổ chức một số cơ quan đơn vị.
Của Đảng, Nhà nước và các tổ chức chính trị xã hội, giảm 175 cấp trưởng, 290 cấp phó và 190 người làm việc ở vị trí hành chính. Đồng thời đã giảm được 1.848 biên chế so với số được giao năm 2015, tiết kiệm chi ngân sách nhà nước khoảng trên 129 tỷ đồng một năm.
Thực hiện chủ trương bố trí cán bộ, công chức cấp xã, kiêm nhiệm các vị trí công chức khuyết thiếu, đã giảm được 640 cán bộ, công chức cấp xã, giảm 11% so với tổng số biên chế cán bộ.
Công chức cấp xã, tiết kiệm chi ngân sách nhà nước trên 36 tỷ đồng một năm.
Trước đó trong sáng nay, ngay sau khi đến tỉnh Thái Bình, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn công tác đã đến dâng hương tại đền thờ liệt sĩ tỉnh Thái Bình, đến dâng hương và trồng cây lưu niệm tại đền thờ Bắc Hồ.
Theo chương trình, vào chiều nay, Chủ tịch Quốc hội và đoàn công tác sẽ dự ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc tại thôn Ô Trình, xã Thụy Trình, huyện Thái Thụy.